Những tác động mạnh mẽ của thời tiết nắng nóng kéo dài đang khiến cho ngành nông nghiệp tỉnh Bình Phước chịu những ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tại huyện Bù Đốp, nhiều vườn tiêu bị úa vàng, khô héo vì không có nước tưới.
Còn người nông dân thì đang phải oằn mình chống hạn, cố gắng chờ đợi những cơn mưa.
Đập Bào Sen, nơi dự trữ và cung cấp nguồn nước ổn định phục vụ nhu cầu tưới tiêu sản xuất của người dân xã Tân Thành.
Nay chỉ còn lại một vài vũng nước như thế này.
Không thể dựa vào đập thủy lợi để cứu vườn, nhiều người đã phải chấp nhận bỏ số tiền lớn để khoan giếng.
Nhưng đa phần đều thất bại. Thậm chí có người đã khoan đến 4 năm mũi mà vẫn không tìm ra được một giọt nước nào cho cây.
Sau đợt hạn hán nghiêm trọng vào năm 2014 thì năm nay, người dân huyện biên giới Bù Đốp lại tiếp tục gánh chịu thêm một đợt nắng hạn khắc nghiệt.
Gây nhiều khó khăn và tổn thất cho ngành nông nghiệp.
Ngoài những khó khăn về nguồn nước tưới cho cây trồng, người dân còn phải đối mặt với việc thiếu nước sinh hoạt mùa khô.
Khiến nhiều gia đình phải đi xin nước hoặc mua nước với giá đắt đỏ để sinh hoạt.